Còn vào lúc 13 giờ chiều nay, một đối tượng thanh niên vào tiệm vàng Tấn Phước tại số 153 đường Đặng Thúc Vịnh.
Xã Đông Thạch, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh dùng súng bắn uy hiếp chủ tiệm và lấy đi nhiều vòng vàng.
Sau đó phóng lên xe tẩu thoát. Vụ việc xảy ra trong thời gian rất ngắn khiến cho chủ tiệm và nhân viên không kịp trở tay.
Vào lúc 13 h ngày 2 tháng 7, tại tiệm vàng Tấn Phước do anh Nguyễn Tấn Hòa làm chủ.
Xuất hiện một thanh niên điều khiển xe Honda Way màu xanh đến trước cửa tiệm vàng.
Rồi bất ngờ rút súng ngắn trong túi xách bắn thẳng vào phía trong tiệm vàng, chủ nhà né tránh được.
Tiếp đó, đối tượng dùng búa đã chuẩn bị sẵn đập vào tủ kính, dùng tay hốt vàng trang sức trong tủ.
Ước tính 20 lượng vàng trị giá khoảng 400 triệu đồng, bỏ vào túi xách và tẩu thoát ra ngoài.
Nghe tiếng tri hô của chủ tiệm vàng, những người dân ở đây đã bao vây bắt được tên cướp.
Cùng tăng vật giải giao cơ quan công an.
Khoảng 1 giờ á, là anh em đây nghe hai tiếng kêu lớn, hai tiếng bể kính hay là tiếng như là ai ném cái đồ gì á.
Thế thì cũng ngồi ở tiệm gần đây là mới ra mới thấy là cướp nó trong tiệm vàng nó chạy ra.
Thì anh em cũng hỗ trợ bắt, coi như là trói lại, rồi thì trong cái túi nó có cả vũ khí.
Mình cũng tưởng là xe đồ này kia chứ đâu có ngờ mà cái thằng đó mà nó ăn cướp vậy.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng cướp tiệm vàng tên là Nguyễn Phương Nam.
Sinh năm 1984, trú tại số 324 đường số 2, khu phố 6, phường 13, quận 6, tp Hcm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hóc Môn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ.